Bộ Xây dựng cho biết hoạt động kinh doanh bất động sản trên cả nước đã có những tín hiệu lạc quan và tích cực hơn.
Càng về cuối năm, thị trường càng cho thấy những dấu hiệu phục hồi mạnh mẽ với nguồn cung và lượng giao dịch thành công bật tăng trở lại.
Tổng hợp từ 56 trên 63 địa phương có báo cáo số liệu cho thấy số lượng nhà ở đủ điều kiện bán trong quý 3 năm 2020 tăng mạnh.
Tổng số nhà ở đủ điều kiện bán tăng khoảng 82% so với quý trước.
Tại nhiều địa phương, nguồn cung nhà ở có xu hướng tăng so với quý trước và cùng kỳ năm 2019.
Đà phục hồi của thị trường bất động sản còn được thể hiện ở số lượng giao dịch bất động sản thành công với 36.884 giao dịch trong quý 3 năm 2020.
Riêng tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, những thị trường bất động sản lớn nhất, số lượng giao dịch bất động sản thành công bật tăng mạnh trong quý 3 năm 2020.
Tại Hà Nội có 2.966 giao dịch thành công, tăng tới 119% so với quý 2 năm 2020.
tại tp hcm có sáu bảy trăm hai mươi hai
6.722 giao dịch thành công, bằng 170,6% số lượng giao dịch thành công của quý trước đó.
Nhìn chung, hoạt động kinh doanh bất động sản trên cả nước đã có tiến triển tốt hơn, sôi động hơn và có những tín hiệu tích cực, lạc quan.
Càng về cuối năm, thị trường bất động sản càng cho thấy những dấu hiệu phục hồi tích cực và mạnh mẽ.